Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2024, thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức thu phí sử dụng tạm thời lòng đường vỉa hè.
Với mức phí từ 20.000 đồng đến 350.000 đồng một mét vuông một tháng.
Theo đó, gần 900 tuyến đường được đưa ra để các quận huyện căn cứ và áp dụng mức phí.
Toàn bộ số tiền phí thu được sẽ được nộp vào ngân sách và được sử dụng có mục tiêu.
Phục vụ hoạt động thu phí và công tác quản lý, bảo trì, khai thác lòng đường, hè phố.
Vâng, cùng với thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng đang xây dựng đề án quản lý lòng đường vỉa hè.
Dự kiến thì các tuyến phố đủ điều kiện có thể cho thuê khai thác thương mại dịch vụ.
Câu chuyện cho thuê sử dụng vỉa hè tiếp tục được cư dân mạng quan tâm bàn luận.
Đặc biệt là việc làm thế nào để bảo vệ việc triển khai an toàn hiệu quả.
Thực trạng lấn chiếm vỉa hè ở các thành phố lớn đã không phải là chuyện mới với cộng đồng mạng.
Nhưng cũng chưa bao giờ hết nhức nhối.
Hậu quả là những hình ảnh nhếch nhác, mất mỹ quan đô thị.
Ảnh hưởng trật tự an toàn giao thông và vệ sinh môi trường.
Vì vậy, đông đảo cư dân mạng đồng tình với việc thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Thực hiện việc tổ chức quản lý, thu phí, sử dụng lòng đường vỉa hè với những tuyến đường đủ điều kiện.
Theo nhiều ý kiến, đây là cách làm hay để duy trì nét đặc trưng văn hóa vỉa hè.
Mà vẫn đảm bảo quy củ và văn minh đô thị.
Đây là bước tiến tốt của thành phố.
Văn hóa vỉa hè đã là một đặc điểm không thể thiếu của Việt Nam và Đông Nam Á.
Chưa biết thực thi thế nào, nhưng hy vọng những người thuê kinh doanh sẽ văn minh.
Vệ sinh, sạch sẽ để thành phố phát triển hơn.
Văn hóa vỉa hè là một văn hóa rất hay của Việt Nam, nên quản lý, không nên cấm.
Hợp lý. Như vậy, thay vì vỉa hè bị lấn chiếm vô tội vạ.
Thì người sử dụng phải trả phí, sử dụng tài nguyên trả phí, phí đó quay lại duy tu sửa chữa.
Chỗ nào có đủ điều kiện.
Thì cho thuê, tôi ủng hộ và quản lý tài chính sao cho tốt.
Băn khoăn lo ngại lớn nhất của cư dân mạng khi đưa vào áp dụng triển khai việc thu phí sử dụng vỉa hè.
Đó là nếu cho thuê vỉa hè thì liệu có còn chỗ cho người đi bộ hay không?
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai rà soát trường hợp thu phí lòng đường.
Hè phố phải đảm bảo các nguyên tắc.
Phần hè phố còn lại dành cho người đi bộ tối thiểu từ 1,5 mét.
Phần lòng đường còn lại đủ bố trí tối thiểu hai làn.
Xe ô tô cho một chiều lưu thông.
Với Hà Nội, hiện đang thí điểm tại một số tuyến phố.
Diện tích cho thuê để sử dụng tạm thời tính từ mặt nhà ra 2 m.
Và chỉ cho chủ nhà mặt phố tại vị trí trên thuê để kinh doanh mặt hàng đang kinh doanh.
Việc này đảm bảo an toàn giao thông cũng như quyền lợi cho các chủ nhà mặt phố.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng khi triển khai cần phải có các biện pháp để quản lý.
Giám sát tốt, tránh trường hợp người thuê vỉa hè lấn chiếm phần đường dành cho người đi bộ.
Ủng hộ nhưng phải chừa lối đi cho người đi bộ, rất dễ phát sinh tiêu cực nếu không làm tới nơi tới chốn.
Hoặc nhiều người lợi dụng để lấn chiếm hết cả đường dành cho người đi bộ.
Đã thu thì phần còn lại phải để trống một cách triệt để, chứ thu rồi mặc kệ chủ nhà muốn bày kiểu gì thì bày.
Là không ăn thua đâu, nhất là trên phố cổ, vỉa hè bé tí tẹo mà còn để mặc sức bày hàng, bày xe.
Du khách muốn đi dưới lòng đường hay dưới nắp cống tự lo.
Mình nghĩ là nên có kẻ vạch riêng cho người đi bộ và ai lấn chiếm hay chiếm dụng bất cứ gì, nếu bị bắt gặp sẽ bị phạt thì sẽ hay hơn.
Phải xây dựng biện pháp giám sát và xử lý vi phạm bằng công nghệ và camera giám sát để thực hiện việc giám sát xử lý vi phạm 24/7.
Và tránh tiêu cực do yếu tố con người, cần phải có hệ thống này trước hoặc cùng lúc và tính vào phí kinh doanh cho thuê.
Bên cạnh đó, cư dân mạng cũng cho rằng các cơ quan chức năng.
Nên ứng dụng công nghệ như lắp đặt camera để giám sát, thực hiện việc đăng ký, đóng phí qua hình thức trực tuyến.
Vừa đảm bảo minh bạch, vừa đảm bảo hiệu quả, tạo điều kiện cho người kinh doanh thuê vỉa hè.
Đặc biệt, việc quản lý sử dụng khoản thu từ vỉa hè phải được thực hiện công khai.
Tôi nghĩ quan trọng nhất vẫn là cách quản lý. Thu xong, tiền về đâu, làm gì thì cần được quản lý nghiêm chỉnh.
Cần thanh tra kiểm toán hàng năm về việc thu phí vỉa hè này.
Và nên công khai những đơn vị nào thuê và yêu cầu phải đóng phí rõ ràng.
Điều đầu tiên tôi cho rằng đây là quyết định vô cùng hợp tình, hợp lý của chính quyền thành phố.
Điều thứ hai, chính quyền sẽ quản lý khai thác như thế nào vừa đảm bảo mỹ quan, vệ sinh, minh bạch.
Không để một số người liên kết với nhau để thao túng đầu cơ vỉa hè, để đẩy giá thuê vỉa hè lên trời.
Khi triển khai cần phải kiểm tra giám sát kỹ lưỡng, đảm bảo triển khai minh bạch hiệu quả.
Bên cạnh đó, quyết liệt xử lý.
Các trường hợp lấn chiếm vỉa hè tại những nơi không được phép kinh doanh để tạo sự công bằng và đảm bảo mỹ quan đô thị.
Kỳ vọng của cư dân mạng đó là việc thu phí sử dụng vỉa hè sẽ giúp chấn chỉnh, lập lại trật tự văn minh đô thị.
Vốn đang là bài toán khó với nhiều thành phố lớn.
Do đó, công tác tuyên truyền vận động cũng hết sức quan trọng để người dân đồng tình ủng hộ và thực hiện đúng theo quy định.
Sớm đưa việc kinh doanh tại các vỉa hè vào nền nếp, đảm bảo mỹ quan, an ninh trật tự và vệ sinh môi trường.